Mới đây, trang web du lịch lớn nhất thế giới TripAdvisor đã công bố bảng xếp hạng 25 điểm đến thịnh hành nhất thế giới năm 2000.
Trong đó, thành phố Đà Nẵng ở vị trí thứ 7, thành phố Hồ Chí Minh xếp ở vị trí thứ 12.
TripAdvisor mô tả Đà Nẵng là thành phố thân thiện, thu hút du khách với ẩm thực đặc sắc, danh thắng tự nhiên nổi bật và lòng hiếu khách của người dân địa phương.
Một số thành phố du lịch quốc tế cũng được vinh danh trong đợt này như Porto của Bồ Đào Nha, Krakow, Ba Lan và Viên của Áo.
Trước những ảnh hưởng của dịch COVID-19, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng đề ra nhiều giải pháp cấp bách để cải thiện tình hình, vượt qua giai đoạn khó khăn, hướng đến khẳng định điểm đến văn minh, an toàn và thân thiện.